Hội nghị lần thứ hai các quan chức cao cấp SOM 2, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương.
Và các cuộc họp liên quan đã chính thức khai mạc.
Đại diện các nền kinh tế thành viên APEC tiếp tục quá trình thực hiện các ưu tiên đã được thông qua.
Thúc đẩy các sáng kiến mới, chuẩn bị cho hội nghị các bộ trưởng phụ trách thương mại lần thứ 27.
Và bắt đầu định hình chương trình nghị sự cùng việc nhận diện những nội dung.
Trình lên các lãnh đạo của tuần lễ cấp cao APEC sẽ diễn ra vào tháng 11 năm 2017 tại thành phố Đà Nẵng.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Hội nghị quan chức cấp cao.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Việt Nam Bùi Thanh Sơn nhấn mạnh.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương tiếp tục là khu vực có động lực tăng trưởng mạnh nhất thế giới.
Tuy nhiên, trong ngắn hạn, triển vọng tăng trưởng của khu vực này có thể bị ảnh hưởng.
Bởi những bất ổn và thách thức trong khu vực, đòi hỏi các nền kinh tế phải có cơ chế thúc đẩy hợp tác đa phương.
Các chính sách hỗ trợ tăng trưởng, đồng thời thúc đẩy cải cách cơ cấu, tăng khả năng phục hồi và bao trùm.
Theo báo cáo triển vọng kinh tế toàn cầu mới nhất của Quỹ tiền tệ quốc tế, dự kiến với đà tăng trưởng.
Của nền kinh tế thế giới hiện nay thì sẽ có sự phục hồi mạnh mẽ của các nền kinh tế phát triển.
Mức tăng trưởng đáng kể ở các thị trường mới nổi và các nền kinh tế đang phát triển.
Toàn cầu hóa và thương mại quốc tế đã đóng góp vào việc gia tăng mạnh mẽ thịnh vượng và phúc lợi của nhân loại.
Trong 50 năm qua.
Việc trao đổi hàng hóa, công nghệ và thông tin nhờ quá trình toàn cầu hóa đã cải thiện một cách sâu rộng mức sống và giảm nghèo trên toàn thế giới.
Tuy nhiên, việc mở cửa cũng tạo ra thất nghiệp mang tính cơ cấu do các doanh nghiệp hoặc ngành công nghiệp.
Không có khả năng cạnh tranh trên thị trường quốc tế sẽ phải đóng cửa và sa thải người lao động. The level of interest for girls.
Hơn bao giờ hết, đây là thời điểm các nền kinh tế APEC đưa ra thông điệp khẳng định.
Tiếp tục cam kết duy trì mở cửa thị trường, đẩy mạnh liên kết kinh tế khu vực.
Và ủng hộ một tiến trình toàn cầu hóa mới, tiến bộ hơn.
Toàn cầu hóa không phải là liều thuốc để giải quyết mọi sự bất bình đẳng trong xã hội.
Nhưng sự thịnh vượng, thông tin và giao lưu con người có được nhờ quá trình toàn cầu hóa.
Có thể được sử dụng để đảm bảo phân phối một cách công bằng hơn những cơ hội và lợi ích.
Trong 2 ngày 17 và 18 tháng 5, các đại biểu dự hội nghị SOM 2 dự kiến thảo luận một số nội dung.
Về các ưu tiên và kế hoạch hành động trong năm 2017 của Ủy ban Kinh tế APEC.
Thương mại và Đầu tư APEC, báo cáo chính sách kinh tế APEC trong năm 2015.
Đối với các lĩnh vực phát triển nguồn nhân lực và cải cách cơ cấu.
Tiến trình xây dựng khung APEC về thúc đẩy kinh tế xuyên biên giới.
Các bước phát triển gần đây của Hiệp định Thương mại Tự do trong khu vực.
Và việc thực hiện tuyên bố chung Lima về khu vực mậu dịch thương mại tự do châu Á Thái Bình Dương.